Do nhân viên không chịu uống bia cùng với khách hàng, đối tượng Huỳnh Minh Hùng là quản lý của quán karaoke đã đánh đập rồi chỉ đạo đồng bọn bán cô gái nhân viên này với giá 20 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng về hành vi mua bán người.
Từ tháng 2 năm 2023, Huỳnh Minh Hùng làm quản lý quán karaoke ở địa chỉ 307 đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình làm quản lý, Hùng có tuyển nhân viên nữ làm công việc phục vụ rót bia, bấm bài cho khách hát.
Trong thời gian này, Hùng có quen biết với Mai Gia Bảo, cũng làm nghề chăn dắt tiếp viên nữ phục vụ quán karaoke ở địa bàn huyện Crong Năng.
Vào tối ngày 13 tháng 3, khách đến hát có phàn nàn với Hùng về việc một nữ tiếp viên không chịu uống bia cùng với khách.
nên Hùng đã đánh cô gái này rồi bán cho Mai Gia Bảo với giá 20 triệu đồng.
Sau đó Bảo đã rủ Hoàng Trọng Khiên và Lê Hồ Nhật Tân lên thành phố Buôn Ma Thuột mua cô gái về.
Khám xét nhà của các đối tượng, công an đã thu giữ một khẩu súng của Khiên.